Do mưa lớn diễn ra liên tục trong nhiều ngày qua, trên địa bàn tỉnh Bình Định đã xảy ra lũ lụt trên diện rộng.
Lượng nước mưa về nhanh đã khiến nhiều nhà cửa, cầu cống ở các huyện Hoài Ân, An Nhơn, Tuy Phước và thành phố Quy Nhơn.
Bị ngập sâu và hư hại, nhiều tuyến đường liên thôn xã, khu dân cư bị chia cắt.
Tại huyện miền núi Hoài Ân, mưa to làm nhiều cầu cống tràn và các công trình thủy lợi bị sạt lở hư hỏng.
Đến thời điểm này có hai cây cầu và hai tràn đã bị nước lũ gây sập, trôi mố cầu, sụt lún gây chia cắt.
Cô lập hơn 1 hộ dân thôn T4, T5, thôn Bình Sơn, Nghĩa Điền, xã An Nghĩa và xã Bóc Tới.
Mưa lớn khiến lũ tràn về nhanh, nhiều người dân không kịp chủ động phòng tránh.
Hiện nay nước vẫn đang tiếp tục đổ về hạ lưu.
Đến thời điểm này, hơn 1.200 ngôi nhà ở các huyện Tuy Phước, Phù Mỹ, Hoài Ân, Hoài Nhơn đã bị ngập.
Thiệt hại nặng nề nhất vẫn là các công trình thủy lợi giao thông.
Cái mà chúng tôi quan tâm hiện nhất hiện nay là tính mạng của nhân dân.
Cho nên là tập trung mọi nỗ lực, hiện nay là tỉnh đã huy động toàn bộ lực lượng của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Của công an, lực lượng dân phòng và một số lực lượng xung kích ở các địa phương.
Để làm sao mà vận động tuyên truyền và đưa dân vào cái nơi an toàn.
Đến nay, theo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão.
Mưa lũ đã làm gần 50 ngôi nhà ở tỉnh Bình Định bị sập hoặc tốc mái.
Hàng ngàn nhà dân và hoa màu bị ngập từ 0,3 đến 0,5 mét.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định đã có thông báo lũ trên các lưu vực sông đến các địa phương.
Nhằm chủ động các phương án ứng phó với các cấp báo động và tổ chức trực ban nghiêm túc theo dõi.
Nắm chắc tình hình diễn biến mưa lũ, đồng thời tham mưu cho Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh kịp thời các phương án ứng phó.